Để nâng cao nhận thức cho cán bộ công đoàn cơ sở về Công ước Quốc tế về quyền của trẻ em.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã phối hợp với Tổ chức Lao động Quốc tế tại Việt Nam.
Tập huấn phòng ngừa và giảm thiểu lao động trẻ em cho cán bộ công đoàn tại tp hcm.
Lớp tập huấn nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ công đoàn ở cơ sở.
Đặc biệt là cán bộ công đoàn ở các công ty, xí nghiệp, nhà hàng, khách sạn.
Thực hiện Công ước Quốc tế về quyền trẻ em và luật lao động đối với việc sử dụng lao động trẻ em dưới 18 tuổi.
Vai trò của công đoàn trong việc xây dựng kế hoạch nhằm phòng ngừa và giảm thiểu lao động trẻ em trong đơn vị mình.
Khái niệm và xác định lao động trẻ em.
Nếu các cơ sở sản xuất kinh doanh sử dụng các em lao động trẻ em là vi phạm pháp luật.
Sẽ bị xử theo quy định.
Vai trò của công đoàn trong việc góp phần bảo vệ các em trước những nguy cơ bị xâm hại tình dục và cưỡng bức lao động.